Kính thưa quý vị, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm cho biết mới đây đã tổ chức lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Người tham gia giao thông trên địa bàn.
Và tại buổi kiểm tra thì đoàn công tác đã phát hiện một tài xế có nồng độ cồn trong khí thở.
Vượt kịch trần nhiều lần và biểu hiện là say xỉn, liên tục có những hành vi bất hợp tác.
Với lực lượng chức năng.
Vào lúc 21 h ngày 23 tháng 1, tại chốt trạm thu phí An Sương An Lạc.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho dừng ô tô hiệu Mitsubishi Xpander Cross.
Do nam tài xế sinh năm 1986, ngụ quê Đồng Tháp điều khiển.
Khi được đề nghị kiểm tra nồng độ cồn, người này đã không hợp tác.
Thay vào đó là liên tục cự cãi với các chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Trong quá trình làm việc với lực lượng chức năng, tài xế liên tục dùng tay.
Đập vào tấm bản hiệu lệnh của chốt kiểm tra và cho rằng lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm sai quy định vì chỉ kiểm tra đối với các xe ô tô biển số tỉnh.
Sau gần 30 phút đôi co thì người thân của tài xế cũng bước xuống xe can ngăn.
Đồng thời năng nỉ lực lượng chức năng bỏ qua nhưng không được đồng ý.
Sau gần 20 phút thuyết phục không thành, lực lượng chức năng đã gọi công an phường Bình.
Hưng Hòa B đến giải quyết.
Chỉ khi cảnh sát giao thông thông báo giữ phương tiện thì lái xe mới hợp tác đo nồng độ cồn.
Kết quả kiểm tra cồn là 0,892 mg trên lít khí thở.
Lỗi này phạt số tiền 35 triệu đồng, tạm giữ xe 7 ngày và bị tước giấy phép lái xe 24 tháng. Sau khi gia đình gọi điện được người quen đến đón, lực lượng chức năng đã tiến hành dán giấy niêm phong.
Và cho xe cứu hộ trở về trụ sở.